Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị tổng kết thực hiện giao ước thi đua cụm 5 thành phố trực thuộc Trung ương năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2016, năm thành phố trực thuộc Trung ương là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng và Cần Thơ.
Đã đổi mới, sáng tạo trong công tác chỉ đạo điều hành, tập trung cải cách mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Kinh doanh, khởi nghiệp, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và đẩy mạnh thu hút đầu tư, phát triển du lịch.
Sắp xếp tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, tăng cường kỷ cương kỷ luật hành chính, chăm lo đời sống nhân dân.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao sự đột phá chung của năm thành phố trong lĩnh vực đổi mới quản lý đô thị.
Đặc biệt trong triển khai quản lý đô thị thông minh.
Trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh về phát triển đô thị thông minh các thành phố cần có kế hoạch.
Chương trình cụ thể, phát huy những kết quả đã có, trong đó xác định cụ thể vai trò của người dân, chính quyền như thế nào.
Lấy sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp làm thước đo cuối cùng của sự phát triển.